Nhân dịp mừng lễ Giáng sinh năm 2019, sáng nay 20 tháng 12.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đến chúc mừng Tòa Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc Tổng Giám mục Giáo phận Hà Nội Vũ Văn Thiên.
Cùng các linh mục, tu sĩ nam, nữ, cùng đồng bào Công giáo trong tổng giáo phận một mùa Giáng sinh an lành.
Thông báo tóm tắt về những kết quả kinh tế xã hội của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, năm 2019 là năm đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Đời sống nhân dân được cải thiện, uy tín của người Việt Nam không ngừng được nâng lên trên trường quốc tế.
Quan hệ với các nước được củng cố, tăng cường, trong đó có quan hệ với Vatican.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước có sự đóng góp thiết thực của đồng bào Công giáo nói chung.
Và đồng bào Công giáo Tổng giáo phận Hà Nội nói riêng.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định nhà nước Việt Nam luôn tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của người dân.
Tổng giám mục Giáo phận Hà Nội Vũ Văn Thiên trân trọng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tới thăm và chúc mừng Giáng sinh, vui mừng trước những thành tiệu của đất nước.
Trước vị thế của Việt Nam ngày càng được nâng lên trên trường quốc tế.
Và mối quan hệ giữa Việt Nam và Vatican ngày càng tốt đẹp.
Tổng giám mục Giáo phận Hà Nội Vũ Văn Thiên khẳng định sẽ tiếp tục vận động đồng bào Công giáo.
Thực hiện tốt chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, các phong trào thi đua yêu nước.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào công cuộc xây dựng phát triển đất nước.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi lãng hoa chúc mừng Tòa Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội.